Đang trong mùa dịch, vấn đề về việc làm, thu nhập trở nên rất khó khăn.
Vì vậy, thời gian qua, nhiều chủ nhà trọ tại Đà Nẵng đã tình nguyện miễn giảm tiền cho người thuê nhà do gia đình quản lý.
Nhằm chia sẻ một phần áp lực về kinh tế trong giai đoạn khó khăn này.
Mùa dịch kéo dài, nhiều người trọ tại khu dân cư gặp nhiều khó khăn bởi nguồn thu nhập giảm hoặc thất nghiệp do không thể đi làm.
Chính vì vậy, các hoạt động hỗ trợ vật chất và tinh thần của các nhà thiện nguyện.
Đặc biệt là việc giảm tiền thuê nhà cho người thuê trọ càng trở nên có ý nghĩa.
Để chia sẻ bớt khó khăn với những người đi thuê trọ trong thời điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Từ thời điểm sau Tết.
Nguyên đán Canh Tý đến nay, nhiều chủ nhà trọ ở Đà Nẵng đã quyết định miễn, giảm tiền phòng trọ cho sinh viên.
và người lao động có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19. Trong cái tình trạng khó khăn này thì chúng tôi cũng có thực hiện chính sách là giảm cái tiền trọ cho dân. Bởi vì là một số công nhân ở khu công nghiệp thì người ta không có công việc, người ta cho nghỉ, hoặc là Grab người ta không có chạy được vì người ta sợ dịch, nên là mình.
Theo nhiều chủ nhà trọ, việc giảm tiền thuê trọ từ 30 đến 50% mỗi phòng hoặc không thu đối với những trường hợp về quê dài ngày.
Tuy có thất thu cho gia chủ, nhưng điều này thể hiện sự chung tay của các nhà trọ trong mùa dịch COVID-19.
Nhằm giúp những người thuê trọ vượt qua khó khăn.
Đến nay, hành động ý nghĩa này đang ngày càng được lan tỏa, khiến nhiều người thuê nhà cảm thấy ấm lòng và trân trọng hơn.